Bộ Y tế vừa có công văn gửi các bộ Công an, Quốc phòng, Ngoại giao, Giao thông Vận tải, Thông tin và Truyền thông, Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Về việc cung cấp thông tin và phối hợp điều tra bệnh dịch viêm đường hô hấp cấp do virus mới corona nCoV.
Bộ Y tế đề nghị các bộ ngành trên chia sẻ thông tin về họ tên, tuổi, số hộ chiếu, lịch trình đi lại trong vòng 14 ngày gần nhất.
Cũng như số ghế ngồi trên các phương tiện vận tải, địa chỉ nơi cư trú tại Việt Nam, thông tin liên hệ và số điện thoại nếu có của công dân các nước.
Trước khi nhập cảnh vào Việt Nam được phát hiện mắc bệnh, nghi ngờ mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV.
Bộ Y tế cũng đề nghị các bộ cung cấp thông tin của những người đi cùng, tiếp xúc gần với người mắc bệnh theo yêu cầu của các tổ chức kiểm dịch y tế.
Tại các cửa khẩu hoặc cơ quan y tế có thẩm quyền, qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho việc xác định liên hệ với những người thuộc đối tượng nêu trên.
Để hướng dẫn các biện pháp quản lý cần thiết nhằm tránh lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.